Dù ngành y tế tỉnh Phú Yên đã triển khai nhiều giải pháp để giảm số ca mắc sốt rét.
Nhưng trên thực tế bệnh này vẫn gia tăng ở mức báo động.
Nguyên nhân chủ yếu là do đang vào mùa trồng rừng, nhiều người dân di chuyển và ngủ qua đêm ở trong rừng núi.
Huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đang có số ca mắc sốt rét cao.
Đây cũng là vùng giáp danh với huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định.
Địa phương có số ca mắc sốt rét tăng bất thường sau 3 năm ổn định.
Phần lớn những ca mắc sốt rét đều là những người đi trồng rừng ngủ lại qua đêm nhiều ngày.
Năm nay, số ca mắc tại huyện Đồng Xuân lên đến 188 ca.
Trong đó ghi nhận một trường hợp ác tính, tăng cao so với cùng thời điểm năm ngoái.
Theo ngành y tế tỉnh Phú Yên, lo ngại nhất hiện nay là người dân chủ yếu là người dân miền núi.
Di chuyển địa bàn cư trú để trồng rừng thuê tại các vùng giáp danh và ngủ lại tại chỗ.
Làm khả năng mắc và lây truyền bệnh tăng cao, nguy hiểm nhất là sốt rét ác tính. Cái mùa này là mùa khai thác keo, mùa làm keo, mà làm keo thì mấy cái khu vực nó sốt rét, nói chung là cái vùng sốt rét nặng đấy. Rồi cuối cùng là người dân đó tập trung vô công việc đó. Về công tác phòng chống.
Chúng tôi đã làm các công tác biện pháp phòng chống rồi, nhưng mà vì cái mưu sinh đó, kinh tế nó cao, người ta nó bất chấp tập trung vô làm đó, nên cuối cùng tình hình sốt rét nó gia tăng. Ngoài việc phối hợp với các địa phương cấp chăn màn võng tẩm hóa chất để phòng bệnh cho người dân vào mùa cao điểm.
Hai tỉnh Bình Định và Phú Yên cũng phối hợp về tăng cường giám sát dịch tễ.
Sốt rét vùng giáp ranh để ngăn chặn hiệu quả.
Tuy nhiên, quan trọng nhất vẫn là ý thức tự bảo vệ bản thân của người dân đi trồng rừng và di chuyển địa bàn trong mùa trồng rừng.